Cũng trong ngày hôm qua, Cố vấn nhà nước Myanmar, bà Aung San Suu Kyi đã hối thúc các nhóm vũ trang đang xung đột ở nước này tham gia tiến trình hòa bình của chính phủ bằng việc ký kết thỏa thuận ngừng bắn toàn quốc.
Là người đứng đầu Trung tâm Hòa bình và Hòa giải Dân tộc, bà Aung San Suu Kyi đã đề nghị các nhóm vũ trang phối hợp với xã hội dân sự để tìm ra các biện pháp tăng cường cơ chế giám sát.
Nhằm bảo đảm sẽ không vi phạm thỏa thuận ngừng bắn và tham gia một cách bình đẳng vào hội nghị Panglong thế kỷ 21, dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 2 năm sau.
Lời kêu gọi của bà Aung San Suu Kyi diễn ra trong bối cảnh xảy ra các cuộc giao tranh tại khu vực biên giới bang Shan, miền Bắc Myanmar.
Khi liên minh ba nhóm vũ trang sắc tộc chưa ký thỏa thuận ngừng bắn đã tấn công bất ngờ vào những chốt an ninh của chính phủ.
Theo thống kê mới nhất của Ủy ban Thông tin thuộc Văn phòng Cố vấn Nhà nước, số thương vong trong các cuộc đụng độ đã lên tới 10 người và 33 người khác bị thương.